Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã nhận định mùa khô năm 2020 sẽ rất khắc nghiệt.
Lượng nước trên các sông thiếu hụt, hạn mặn xâm lấn sâu hơn so với những năm trước đây.
Từ đầu tháng 2 đến nay thì tại thượng nguồn sông Mekong, mực nước trên dòng chính của sông biến đổi chậm.
Và hiện tại tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang phải đối mặt với tình trạng xâm nhập mặn.
ở mức báo động trong mùa khô năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến nay xâm nhập mặn đã khiến các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Thiệt hại gần 29.700 hectare lúa.
Dự báo thời gian tiếp theo, diện tích lúa bị ảnh hưởng sẽ lên khoảng 332.000 hectare lúa đông xuân.
Và 136 hectare cây ăn quả.
Khoảng 82 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt, trong đó Bến Tre 12.700 hộ, Sóc Trăng 24.400 hộ.
Kiên Giang 20.400 hộ, Cà Mau 4.500 hộ, Tiền Giang 2.200 hộ.
Trong thời gian tiếp theo, số hộ dân thiếu nước sinh hoạt có thể sẽ tăng lên khoảng
Ngoài ra do hiện tượng khô hạn kéo dài khiến cho lượng nước trên các kênh khô hạn không còn phản áp.
Gây ra hiện tượng sụt lở đất các tuyến đường giao thông nông thôn.
Xâm nhập mặn, hạn hán tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang là thách thức cho sự phát triển kinh tế của toàn vùng.
Không chỉ trong năm 2020 mà còn trong các năm tiếp theo, với xu hướng ngày càng khốc liệt, cực đoan hơn.
Do đó rất cần có những giải pháp tổng thể để đồng bằng sông Cửu Long có thể thích ứng được với hạn mặn.
Đồng thời tập trung phát triển kinh tế xã hội.
Để ứng phó với hạn mặn ngay từ trước khi sản xuất vụ đông xuân hai nghìn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã yêu cầu các địa phương chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Đối với sản xuất lúa, toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long dự kiến gieo cấy 1,6 triệu hectare.
Thì đến nay gieo cấy được 1,5 triệu hectare.
100.000 hectare, Bộ đã chỉ đạo các địa phương không gieo cấy hoặc chuyển đổi sang trồng loại khác.
Cục Trồng trọt đã khuyến cáo các địa phương tiến hành trồng sớm trước so với hàng năm.
Trung bình hàng năm là từ 20 đến một tháng.
Diện tích ruộng đã hạn, đặc biệt là bị nguy cơ cao.
mà chúng ta đã thấy nguy cơ cao trong năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Thì cương quyết chuyển đổi, không trồng lúa mà trồng sang các loại cây trồng khác.
Chúng tôi khuyến cáo thời vụ, đồng thời chúng tôi khuyến cáo về mặt sử dụng các giống ngắn ngày.
Chất lượng và có khả năng chịu mặn và chịu hạn.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long vào mùa mưa lượng mưa rất lớn.
Có thể xảy ra lũ đặc biệt ở khu vực phía đông.
Tuy nhiên nếu vào mùa khô thì sẽ xảy ra tình trạng hạn hán trên diện rộng.
Do đó, theo ý kiến của nhiều chuyên gia.
Thì chúng ta cần phải có những giải pháp tổng thể lâu dài để có thể giữ được nước tại khu vực này.

Hiện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang phối hợp với các bộ ngành có liên quan.
Lập quy hoạch tổng thể vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong quy hoạch này sẽ đưa ra tất cả những cảnh báo giải quyết bài toán về mặn ngọt.
Đối với sản xuất nông nghiệp sẽ xoay trục.
Hiện nay cơ cấu sản xuất khu vực này là lúa, trái cây, thủy sản.
Nhưng sau năm 2020, trục sản xuất.
Sẽ chuyển đổi thành thủy sản, trái cây, lúa. Về lâu dài thì chúng ta phải có một.
thủy sản cây công nghiệp xây mặt v v
Sử dụng hiệu quả kể cả nguồn nước mặn cho nuôi trồng thủy sản, cho cây công nghiệp, cho sinh hoạt vân vân thì sẽ làm cái quy hoạch lại toàn bộ cái thủy lợi để phục vụ cho cái sản xuất và cái hạ tầng nông nghiệp cho cái vùng này.
Ngoài ra sẽ có nhiều công trình được đầu tư theo hướng điều tiết mặn ngọt.
Bằng giải pháp là các cống đóng mở chủ động.
Việc điều tiết này sẽ góp phần hạn chế việc lấy nước từ nước ngầm.
Tránh tác động đến sụt lún.